Việt Nam hiện đã đạt nhiều tiến bộ trong chẩn đoán, điều trị cho bệnh nhân phẫu thuật chấn thương chỉnh hình.
Với nhiều phương pháp hiện đại, đòi hỏi trình độ chuyên môn tay nghề cao của đội ngũ y bác sĩ.
Đây là những bước tiến rất đáng được ghi nhận của y tế Việt Nam sau thời gian dài chống chọi với dịch bệnh. Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình Sống khỏe trên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, tỷ lệ thành công cao, không có biến chứng lớn, thời gian phẫu thuật ngắn, hạn chế tổn thương.
Và người bệnh không phải nằm viện nhiều ngày.
Đây là những tiến bộ trong phẫu thuật nội soi các bệnh lý về cột sống nói riêng.
Và chuyên ngành chấn thương chỉnh hình nói chung thời gian gần đây.
Y học Việt Nam đang tiến bộ rất nhiều, trong đó có những phương pháp phẫu thuật ít xâm lấn.
Nhưng mà mang lại hiệu quả rất cao, giúp cho người bệnh nhanh chóng hồi phục.
Tuy nhiên, điều này cũng đòi hỏi tay nghề của các bác sĩ phải cao hơn thì mới có thể thực hiện được. Ghi
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức. Bệnh nhân này bị đau cột sống thắt lưng và đau lan xuống hai chân.
Khiến cho việc di chuyển gặp nhiều khó khăn.
Bệnh nhân đã điều trị thuốc cùng với các phương pháp trị liệu khoảng 6 tháng nhưng không đỡ.
Nếu như trước đây, các bác sĩ sẽ phải mổ mở và bắt nẹp vít cho bệnh nhân.
Tuy nhiên, với phương pháp mới trong phẫu thuật nội soi cột sống.
Đã giúp cho bệnh nhân hạn chế tối đa những tổn thương và nhanh phục hồi.
Đây là kỹ thuật cao cần phải được giám sát và kiểm soát chặt chẽ.
Các bác sĩ để phẫu thuật được kỹ thuật này phải được đào tạo và được cấp chứng chỉ.
Chụp chiếu và đánh giá xong, khám xong thì kết luận là bác ấy bị là thoát vị đĩa đệm vị trí là L4 L5 và thể trung tâm. Cho nên là chúng tôi là sau khi mà hội chẩn là quyết định là cái phương án phẫu thuật nội soi cho bác. Bệnh viện Việt Đức ở khoa cột sống thì triển khai nội soi từ năm 2008 đến 9, bây giờ cũng được hơn 10 năm rồi, 14 15 năm rồi. Và năm vừa rồi là chúng tôi lại còn cập nhật thêm một cái, tức là kỹ thuật nội soi nhưng mà nó là cải tiến nữa, mạnh mẽ hơn nữa.
Và bây giờ là hầu hết các cái thoát vị đĩa đệm có thể mổ được bằng nội soi.
Trừ những trường hợp mà không có chỉ định mổ.
Ví dụ như bệnh nhân có cái trượt đốt sống, bệnh nhân có mất vững kèm theo thì bắt buộc phải cố định rồi.
Thế còn đa phần là những cái thoát vị đệm, thậm chí là bây giờ hẹp ống sống.
Cũng có thể là phẫu thuật được bằng nội soi.
Đây là một cái phương pháp phải nói đem lại nhiều lợi ích cho người bệnh.
Thời gian nằm viện có một ngày thôi, cùng lắm 2 ngày, thông thường là một ngày.
Và các cái tai biến biến chứng là nó cũng giảm thiểu.
Bởi vì là khi mà mổ nội soi là chúng ta sử dụng cái màn hình nó là Full HD rất là nét.
Cũng như là cái độ phân giải nó rất là cao.
Rồi các cái dây thần kinh ấy, nó nhìn là nó phóng đại đến nhiều lần mà mình nhìn rất là rõ.
Mọi cái nó sẽ thuận lợi hơn, nó sẽ dễ kiểm soát.
Theo các chuyên gia y tế, bệnh lý cột sống nguy hiểm và đa dạng.
Xảy ra do nhiều nguyên nhân khác nhau, do dị dạng bẩm sinh hoặc là do tổn thương.
Nếu không được điều trị kịp thời, đúng cách, có thể để lại hậu quả khó lường.
Dẫn đến tàn phế, mất chức năng, làm ảnh hưởng đến hoạt động, sinh hoạt và tâm lý của người bệnh.
Những năm gần đây, Việt Nam đã đạt được nhiều tiến bộ trong chẩn đoán.
Điều trị cho bệnh nhân mắc các bệnh lý về cột sống và phẫu thuật chấn thương chỉnh hình.
Máy móc thiết bị hiện đại.
Như hệ thống cộng hưởng từ 3.0, hệ thống cắt lớp 512 cắt lát.
Ứng dụng AI trong phát hiện sớm tổn thương xương khớp.
Trong điều trị có sử dụng hệ thống robot, hệ thống định vị.
Những hệ thống này giúp cho phẫu thuật có độ chính xác cao.
Phẫu thuật nội soi cột sống bây giờ là mũi nhọn của bệnh viện Việt Đức.
Chúng tôi có thể triển khai được nội soi cả cột sống cổ.
Cả cột sống ngực và cả cột sống thắt lưng.
Bên cạnh cái phẫu thuật nội soi ra thì mũi nhọn thứ hai là mũi nhọn về chỉnh hình cột sống.
Tức là những cái ca bệnh mà các cháu, đặc biệt các cháu vẹo cột sống trẻ em.
Cả người lớn nữa.
Người lớn cũng thế mà trẻ em thế.
Nhưng mà đặc biệt là vẹo cột sống trẻ em thì đây là một cái mũi nhọn rất là lớn.
Những năm gần đây chúng tôi cũng có áp dụng nhiều kỹ thuật tốt, hiện đại và cập nhật.
Để trong cái điều trị các bệnh lý gù vẹo cột sống ở người lớn và ở trẻ em.
Bên cạnh đó.
Cũng có nhiều các phẫu thuật can thiệp ít xâm lấn khác.
Ví dụ như là thay đĩa đệm nhân tạo cột sống cổ, cột sống thắt lưng.
Rồi thay thân đốt sống.
Rồi phẫu thuật đường bên.
Rất nhiều các phẫu thuật mà chúng tôi đã áp dụng.
Đây là một cái kỹ thuật cao rồi.
Ngay cả trên thế giới.
Phẫu thuật nội soi này là người ta cũng giám sát và kiểm soát rất là chặt chẽ.
Thì các bác sĩ mà muốn mổ phẫu thuật này thì phải được đào tạo.
Phải có chứng chỉ.
Và thậm chí là nó phải có những cái khóa học mổ ở trên xác.
Rồi là phải được các bác sĩ chuyên gia.
Phải hướng dẫn, phải cầm tay chỉ việc.
Phải mổ, tham gia mổ một số ca nhất định thì mới được triển khai.
Các bác sĩ của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức thời gian qua.
Đã không ngừng phát triển mạng lưới phẫu thuật chấn thương chỉnh hình rộng khắp.
Đồng đều, nâng cao chất lượng điều trị.
Đồng thời là đầu mối mở rộng.
Đưa các kỹ thuật mới từ nước ngoài về Việt Nam.
Và đưa các kỹ thuật của Việt Nam ra tầm quốc tế.
Tổ chức các hội thảo chuyên ngành mang tầm khu vực và quốc tế.
Để tạo diễn đàn cho cán bộ y tế.
Trong và ngoài nước giao lưu, tiếp cận.
Cập nhật kiến thức mới trong lĩnh vực chấn thương chỉnh hình.
Và từng bước khẳng định vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Để bệnh nhân hiểu rõ hơn về những phương pháp hiện đại.
Áp dụng trong chuyên ngành chấn thương chỉnh hình.
Từ đó sẽ xác định được cho mình nơi khám chữa bệnh phù hợp.
Ngay sau đây thì chương trình sẽ kết nối với Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Mạnh Khánh.
Phó giám đốc của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Chủ tịch của Hội Chấn thương Chỉnh hình Việt Nam để xin được tư vấn.
Xin chào bác sĩ, cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Dạ vâng, thưa bác sĩ, những chấn thương về dây chằng.
Thì thường gặp rất nhiều trong cuộc sống.
Tuy nhiên là nhiều bệnh nhân khi mà nghe nói đến.
Việc cấy vật liệu nhân tạo vào trong người thì rất là e ngại.
Như vậy thì bác sĩ có thể cho biết khi nào chúng ta có thể ghép vật liệu tự thân?
Và khi nào chúng ta có thể ghép vật liệu nhân tạo?
Đối với loại chấn thương này không ạ?
trong lĩnh vực chấn thương chỉnh hình thì chúng ta có rất nhiều vật liệu thay thế
Đều nhằm mục đích là hỗ trợ cho xương hoặc là cho gân hoặc cho dây chằng người bệnh.
Tôi nói đơn cử như khi gãy xương.
Thì chúng ta có thể sử dụng các cái đinh nội tủy.
Hoặc là cái hệ thống nẹp vít, rồi nẹp vít khóa.
Mục đích để hỗ trợ cho xương liền.
Đối với dây chằng thì cũng như vậy.
Thông thường khi dây chằng đứt rồi.
Thì ít khi mà chúng ta có cơ hội để dây chằng nó tự liền được.
Chúng ta hình dung là dây chằng rất là căng.
Và khi đã đứt rồi thì khả năng mà tự liền được rất là khó.
Do vậy người ta sẽ phải phối hợp bằng các cái vật liệu thay thế.
Cái đầu bảng và cái tốt nhất thì vẫn là vật liệu tự thân.
Trong những trường hợp mà khi mà vật liệu tự thân chúng ta đã tận dụng hết.
Tôi nói ví dụ như là bệnh nhân đã đứt dây chằng rồi.
Sau đó bệnh nhân chơi thể thao trở lại.
Bị đứt lại, thậm chí có những bệnh nhân tôi mổ.
Lần thứ hai, thứ ba.
Thì cái vật liệu gân thay thế của chính bệnh nhân thì rất là hạn chế.
Không còn cái nguồn gân để ta lấy nữa.
Thì cái lựa chọn thứ hai đó là chúng ta có thể sử dụng cái gân đồng loại.
Tuy nhiên là gân đồng loại thì cũng có những hạn chế là chúng ta không chủ động được cái nguồn gân.
Ví dụ như cái nguồn gân đó chúng ta phải lấy từ những người cho chết não.
Những phần chi thể cắt cụt của bệnh nhân, vân vân.
Chúng ta phải qua quá trình xử lý.
Thế rồi là không có sẵn có.
Rồi chi phí cho đến nay thì cũng tương đối là cao.
Và với mỗi một vật liệu thì đều có những ưu điểm, nhược điểm riêng.
Vâng, thưa bác sĩ, hiện nay thì Việt Nam đã ứng dụng kỹ thuật AI.
Trong chẩn đoán và điều trị các bệnh về xương khớp chưa thưa bác sĩ?
Trong các lĩnh vực về ngoại khoa, chúng tôi đã bắt đầu ứng dụng.
Ví dụ như phát hiện sớm về ung thư, phát hiện sớm về những tổn thương ở phổi.
Đặc biệt là trong đại dịch Covid vừa rồi.
Thì chúng tôi cũng đang thiết kế những nghiên cứu để có thể phát hiện sớm.
Những cái ung thư xương tiềm ẩn hoặc là những cái tổn thương dây chằng.
Hoặc là những tổn thương không đặc hiệu mà chúng ta bị lệ thuộc vào cái người đọc.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Vâng thưa quý vị, Việt Nam hiện đã đạt được nhiều tiến bộ trong chẩn đoán.
Điều trị cho bệnh nhân phẫu thuật chấn thương chỉnh hình.
Cho đến nay thì chuyên ngành này của nước ta có thể nói là đã sánh ngang.
Với các nước trong khu vực và đang dần tiệm cận với trình độ y học.
Của các nước tiên tiến trên thế giới.
Nhiều bệnh nhân thay vì trước đây sẽ ưu tiên ra nước ngoài để điều trị.
Thì nay sẽ lựa chọn Việt Nam là nơi để khám chữa bệnh.